Trong những năm vừa qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đề ra mục tiêu tối ưu hóa chi phí trên tất cả các lĩnh vực.
Thế nhưng thực chất việc tối ưu hóa đạt được đến đâu thì vẫn còn là câu hỏi chưa thể trả lời rõ ràng.
Trong khi đó, người dân chỉ mong chờ việc tối ưu hóa chi phí được thể hiện ở mức giá điện sinh hoạt hợp lý.
Tận dụng năng suất, thoái vốn hay cân đối các nguồn thủy điện, nhiệt điện để bù chéo.
Tất cả những thông báo trên của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, người dân nghe đến nhưng không có một con số chính thức nào.
Cho biết cụ thể về năng suất lao động hay hiệu quả đến đâu.
Trong khi đó, có nhiều chuyên gia nhận định năng suất lao động của Tập đoàn Điện lực Việt Nam chưa đạt yêu cầu.
Năng suất ngành điện là có vấn đề, phải xem lại.
Ấn Độ với công suất lớn hơn mình rất nhiều lần nhưng biên chế ít hơn.
Thì cái đó phải xem lại xem là biên chế ngành điện có phải giảm không.
Mà giảm được thì nó giảm giá thành.
Vậy cụ thể tổng các chi phí để cấu thành nên giá thành của 1 kW điện là bao nhiêu?
Con số này cần phải công khai minh bạch.
Dù những năm gần đây, ngành điện đã công khai thông tin một cách rộng rãi hơn.
Nhưng đã minh bạch hay chưa thì vẫn còn phải bàn.
Và điều này thì chỉ có cơ quan kiểm toán độc lập mới có thể đưa ra câu trả lời khách quan nhất.
Cơ quan chức năng đã khách quan độc lập hay chưa?
Ở các nước ấy thì thường thường có những tổ, những cơ quan định giá độc lập.
Nó cùng với các cơ quan chức năng phối hợp thì kiểm toán, kiểm tra, đánh giá cái mức chi phí đó đã đúng hay chưa.
Thế hiện nay chúng ta thấy là với cơ quan nhà nước thôi.
Thì thường thường chúng tôi cũng không dám chê trách, nhưng mà có tính chất khách quan, đã thể hiện khách quan chưa?
Năm 2018, ngành điện Việt Nam đã đứng thứ 29 trên thế giới về chỉ số tiếp cận điện năng.
Cũng như chính thức khởi động dịch vụ công cấp độ 4.
Tuy nhiên, ngành điện nước nhà lại đang có một nghịch lý, đó là giá điện chỉ có tăng một chiều.
Theo các chuyên gia, con số này cho thấy đây là một thị trường rất tốt để xã hội hóa.
Thu hút đầu tư nước ngoài và đầu tư trong nước.
Thế nhưng tại sao trong những năm qua, quá trình cổ phần hóa ngành điện lại diễn ra rất chậm chạp? Một ngành nào mà có thị trường tiêu thụ ngày càng mở rộng thì đó phải là ngành thu hút tốt nhất. Vấn đề là cơ chế để thu hút. Cái thứ ba nữa là có một cái khác nữa là có nhiều các dự án họ đang kêu ca là họ không bán được do là thiếu dây kiện kết nối, do là quá tải từ cái nơi sản xuất trong hòa điện, trong cái mạng lưới hòa điện, hoặc là không được ký hợp đồng dài hạn để đảm bảo cái tính gọi là ổn định sản xuất kinh doanh. Thì rõ ràng đây là phải là trách
Các chuyên gia cũng khẳng định phải thành công tái cơ cấu và đổi mới quản trị doanh nghiệp.
Với trọng tâm là tăng cường quản trị tài chính, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn, sản xuất kinh doanh.
Duy trì tài chính minh bạch.
Vì khi đó ngành điện không chỉ có lãi mà người dân còn được hưởng lợi.
Khi giá điện được bán một cách hợp lý, công khai và minh bạch.